Trong khi cả thế giới đang xôn xao vì biến chủng COVID-19 mới thì tại Nhật.
Số người mắc COVID-19 giảm một cách ngạc nhiên.
Vậy thực hư chuyện virus tự diệt ở Nhật Bản là gì?
SARS-CoV-2 tại Nhật bị thoái hóa hay nước này đã tạo được miễn dịch cộng đồng.
Theo các chuyên gia truyền nhiễm, dù nhiều siêu vi có xu hướng bị thoái hóa sau một thời gian.
Nhưng chưa đủ căn cứ khoa học để nói virus SARS-CoV-2 gây COVID-19 đang tự diệt.
Hay biến mất ở Nhật Bản và châu Phi.
Những ngày qua, khi tình hình đại dịch ở hầu hết các quốc gia trên thế giới.
Vẫn diễn biến theo chiều hướng phức tạp. Thông tin COVID-19 bất ngờ lắng xuống ở Nhật Bản.
Và khu vực châu Phi khiến dư luận đặc biệt chú ý.
Cụ thể tại Nhật Bản, từ chỗ đạt đỉnh dịch vào tháng 8 với số bệnh nhân COVID-19.
Có lúc trên 26 trường hợp một ngày.
Đất nước này dần kéo giảm số ca nhiễm xuống 4 và 3 con số.
Ngày 7 tháng 11, Nhật thậm chí không ghi nhận ca mất vì Covid-19 nào.
Còn tại châu Phi, khu vực vốn được đánh giá là vùng trũng về y tế.
Bị lo ngại về sự tàn phá khủng khiếp khi đại dịch bùng phát trước đây.
Lại chỉ chiếm khoảng 3% số ca tử vong vì COVID-19 toàn cầu, trong tổng số hơn 5,1 triệu ca.
Đến nay, các thống kê từ Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho thấy.
Mới có chưa đầy 6% dân số châu Phi được tiêm vaccine.
Những thống kê trên làm dấy lên luồng ý kiến.
liệu covid mười chín hay cụ thể là biến mất
Cụ thể là biến chủng Delta của virus SARS-CoV-2 có đang tự suy yếu.
Tự hủy hoại rồi biến mất ở một số nơi.
Nếu chiếu theo cơ chế này, đại dịch thảm họa mà nhân loại đang phải gánh chịu sắp đến ngày kết thúc.
Thạc sĩ bác sĩ Đỗ Cao Vân Anh, Phó trưởng bộ môn nhiễm Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch.
Tp hcm cho biết, những thông tin về tình hình dịch bệnh lắng xuống chóng vánh của Nhật Bản.
Đang lan truyền, thực chất mới chỉ được chia sẻ một số tờ báo phổ thông.
Chưa một tạp chí khoa học chuyên ngành nào đăng tải chính thức.
Do đó, dù con số là đáng mừng, nhưng những lý giải hiện tại đều mang tính chủ quan.
Nói về một số quy luật chung, chuyên gia cho biết những loại virus nào có độc lực cao.
Lây lan nhanh thì thường sau một thời gian nhất định, bộ gen của nó sẽ thoái hóa.
Có thể lấy ví dụ như cúm Ah5N1 gây bệnh ở da cầm.
Sau một thời gian bùng phát mạnh thì mất dần chủng độc lực cao.
Hay cúm ở người cúm Ah1N1 bùng phát năm 2009, trải qua quá trình tiêm ngừa trong cộng đồng.
Đã tạo được kháng thể, cắt đứt đường lây truyền và số lượng virus giảm dần.
Với virus SARS-CoV-2, trước đây vào năm 2016, WHO từng phát hiện một số tài liệu cảnh báo.
Về nguy cơ lây bệnh từ động vật sang người và khả năng bùng phát thành dịch.
Đến giờ khi đã thành đại dịch, nếu nhìn nhận lại, thạc sĩ bác sĩ Vân Anh cho rằng.
Đột biến của SARS-CoV-2 dường như đã phát triển thành một chuỗi.
Bắt đầu từ năm 2003 là nhóm bệnh SARS do virus SARS-CoV gây ra.
Đến năm 2015-2017 là MERS-CoV.
Corona gây hội chứng hô hấp cấp ở Trung Đông và đến năm 2019 là SARS-CoV-2.
Các đột biến virus corona thường thay đổi nhanh và có độc lực rất cao.
Ở hai lần bùng dịch trước đều lắng xuống sau một thời gian.
Tuy nhiên, không thể áp dụng quy luật này cho hiện tại.
Vì ngoài biến chủng Delta đang gieo rắc nỗi kinh hoàng.
Vẫn chưa biết còn xuất hiện biến chủng đáng sợ nào của SARS-CoV-2 hay không.
Mặt khác, chuyên gia cho biết, trong những đột biến mà virus tạo ra.
Ngoài đột biến có lợi thì cũng có những đột biến gây hại cho chính nó.
Là virus không tồn tại độc lập được ở môi trường ngoài, suy giảm số lượng.
Bên cạnh đó, virus cũng có cơ chế đấu tranh sinh tồn.
Cụ thể là khi con người tiêm vaccine gây ức chế virus.
Khiến chúng không thể nhân bản và phát triển trong cơ thể người hay động vật.
Theo thời gian, chúng ta sẽ tìm cách đột biến để tồn tại và từ đó làm bùng dịch.
Mọi chuyện còn phía trước, không ai đoán được bộ gen của virus thay đổi thế nào.
Chuyên gia truyền nhiễm nói và cho rằng cơ chế tự suy yếu hay tự biến mất chỉ nằm trong phỏng đoán.
Đồng tình với quan điểm trên.
Bác sĩ Nguyễn Trần Nam, chuyên khoa nhiễm, phó giám đốc Bệnh viện Nhi đồng tp cho rằng.
Chưa đủ căn cứ để nói virus SARS-CoV-2 có cơ chế tự hủy, tự diệt.
Theo Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng thành phố, trong lịch sử có lần bùng phát dịch.
Có những đợt siêu vi sau một thời gian lưu hành sẽ thích ứng, trở thành lành tính hơn và suy yếu.
Tuy nhiên, virus gây ra đại dịch COVID-19 là một chủng mới và chưa có một biểu hiện nào cụ thể.
Cho thấy đang đi theo quy luật trên.
Bên cạnh đó, dù thời gian qua có một số đột biến gen bị giảm độc lực là virus SARS-CoV-2 suy yếu đi.
Nhưng không có nghĩa là tất cả biến chủng của siêu vi đều như vậy.
Do đó, muốn trả lời được câu hỏi dịch bệnh ở châu Phi hay Nhật Bản có đang giảm xuống hay không?
Cần có một thời gian dài thống kê và nghiên cứu.
Theo bác sĩ Nam, tỷ lệ tiêm chủng tại Nhật Bản rất tốt.
Thói quen đeo khẩu trang với người Nhật đã có từ trước khi có dịch một thời gian dài.
Là thứ không thể tách rời như quần áo.
Vì chiến lược xét nghiệm, Nhật Bản không xét nghiệm tràn lan mà chọn lọc những người có triệu chứng là chính.
Đây có thể là những nguyên nhân lý giải về việc chống dịch thành công của xứ sở mặt trời mọc.
Tại châu Phi, không thể phủ nhận khu vực này có lợi thế dân số trẻ và sống thừa thớt.
Tuy nhiên, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng tp cho rằng.
Hệ thống quản lý y tế của châu Phi nhìn chung vẫn còn khiếm khuyết.
Do đó, các số liệu thống kê chưa đủ để xem như bằng chứng xác thực mà nhận diện tình hình.
Làm thế nào để đánh giá một quốc gia như Nhật Bản đã đạt miễn dịch cộng đồng với COVID-19?
Trả lời câu hỏi này, chuyên gia cho rằng đây là một khái niệm mà mọi người vẫn còn nhầm lẫn.
Nếu gọi là miễn dịch cộng đồng thì người dân phải nhiễm hết, để khi hết bệnh có kháng thể.
Nhưng kháng thể hiện tại của người Nhật hầu hết do tiêm vaccine mà có và sau đó mới nhiễm bệnh.
Để đạt được miễn dịch cộng đồng, nhiễm bệnh tất cả sẽ phải trả giá bằng sinh mạng nhiều người, bác sĩ Nam nhận định.
Chuyên gia khuyến cáo, với những thông tin chưa đủ cơ sở, người dân có quyền lạc quan nhưng đừng chủ quan.
Hy vọng hão huyền vào việc Covid-19 tự rời xa con người, vaccine và 5K vẫn quan trọng nhất trong tình hình hiện tại.
Thông tin trên cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi và xin hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo.
Mới đây tại thủ đô Tokyo của Nhật Bản đã báo cáo 27 ca nhiễm mới nCoV.
Mức thấp nhất trong năm vào ngày.
24 tháng mười một với 5 ca nhiễm và không ghi nhận thêm ca tử vong vì covid mười chín.
Theo chính quyền Tokyo, số ca nhiễm ncov trung bình hàng ngày tuần này ở thành phố là 14,3 ca.
Giảm so với con số 21,1 ca tuần trước.
Tokyo ghi nhận 8 bệnh nhân mắc COVID-19 đang nguy kịch, không thay đổi với một ngày trước đó.
Thành phố báo cáo thêm ca tử vong vì đại dịch trong 24 giờ qua.
Ca nhiễm ncov mới tại các khu vực khác ở Nhật Bản như Hokkaido và Osaka.
Lần lượt là 12 và 13 ca. Trong khi Aichi ghi nhận thêm 6 ca nhiễm và Fukuoka là 11 ca nhiễm.
Theo số liệu thống kê từ Bộ Y tế, Lao động và Phúc lợi Nhật Bản cho biết.
Nhật Bản trong 24 giờ qua ghi nhận thêm 112 ca nhiễm nCoV, nâng tổng ca nhiễm toàn quốc lên hơn 1,7 triệu.
Số ca tử vong vì COVID-19 ở nước này tăng thêm một ca, nâng tổng số người chết lên hơn 18.
Số ca mắc và tử vong do covid mười chín giảm mạnh.
Ở Nhật Bản đã có giả thuyết cho rằng biến thể Delta tại Nhật Bản đã tích lũy quá nhiều đột biến.
Với một protein không cấu trúc có khả năng sửa lỗi di truyền của ncov có tên là nsb mười bốn.
Kết quả là virus vật lộn tự sửa chữa các lỗi sai một thời gian dài, cuối cùng dẫn đến tự hủy diệt.
Tuy nhiên, đứng về phương diện di truyền học, các chuyên gia cho rằng còn nhiều vấn đề phải xem xét.
Theo đánh giá của Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu.
Số ca nhiễm và tử vong do COVID-19 ở Nhật Bản mới giảm ít ngày, chưa có dấu hiệu vững bền.
Chúng ta cần chờ xem những ngày sắp tới diễn ra thế nào.
Chúng ta cũng cần xét đến khả năng xấu hơn, đó là đây chỉ là giai đoạn SARS-CoV-2 đang suy tính.
Để có những chiến lược mới tấn công con người, và chúng ta tạm gọi giai đoạn này là giai đoạn chờ.
Mặt khác, trong tiến trình đấu tranh sinh tồn, có thể có các biến thể thích ứng được với những điều kiện hoàn cảnh mới.
Những biến thể đó có thể lại tiếp tục làm mưa làm gió.
Với sức khỏe của chúng ta.
Cũng vì lý do này mà ta đừng chủ quan trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Có thể COVID-19 đã xuất hiện những biến thể đi theo chiều hướng ngược lại.
Ít gây độc hơn, ít khả năng lây lan hơn.
Đột biến ở đây hoàn toàn ngẫu nhiên và nó đi theo chiều hướng nào tùy thuộc vào từng điều kiện hoàn cảnh.
Và các yếu tố tác động của môi trường, của con người.
Còn tại châu Phi, nơi cũng có tình trạng gần giống Nhật Bản.
Điều kiện sinh hoạt và cơ sở hạ tầng của châu Phi còn nhiều khó khăn.
Người ta cho rằng châu Phi chưa đô thị hóa cao, người dân tiếp xúc cộng đồng ít.
Được miễn nhiễm do bị sốt rét và các bệnh khác.
Tất cả những luận cứ ấy cần được khảo sát kỹ lưỡng hơn.
Vì nếu đó là sự thật thì chúng ta sẽ có các cơ sở lý luận.
Để thiết lập được những phương thức phòng chống covid mười chín tốt nhất.
Theo các chuyên gia, với COVID-19, chúng ta còn hiểu quá ít về nó.
Chính vì thế, chúng ta chưa loại trừ được nó và chọn cách sống chung an toàn.
Vì thế, con người không bao giờ được chủ quan.
Với covid mười chín, vẫn phải tiếp tục chiến đấu với loại virus nguy hiểm có 102 này.
Về việc số ca COVID-19 tại Nhật Bản giảm theo chiều thẳng đứng.
Từ gần 20 ca ngày 29 tháng 8 năm 2021.
Xuống 73 ca ngày 24 tháng 11 năm 2021.
Và chỉ có hai bệnh nhân tử vong.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu đã cố tìm hiểu nguyên do.
Từ giới y khoa và từ chính những người Nhật Bản mà ông đã gặp.
Từ những gì quan sát được.
Ông có ba nguyên nhân dẫn đến việc các ca nhiễm ở Nhật Bản giảm đột ngột, đó là.
Mức độ bao phủ vaccine cao, sự ủng hộ của công chúng với sử dụng khẩu trang.
Tuân thủ quy tắc 5K.
Đó chính là sự thay đổi chiến lược xét nghiệm.
Phân tích sâu hơn về ba lý do then chốt này.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu có quan điểm như sau.
Dù việc tiêm vaccine vẫn có thể gây ra tác dụng phụ.
Thậm chí là phản ứng với vaccine dẫn đến tử vong.
Nhưng chúng ta không thể phủ nhận vai trò của vaccine.
Hiện nay, tiến độ phủ vaccine của Nhật là rất tốt.
Thời gian tiêm cũng đã đủ để vaccine phát huy tối đa tác dụng phòng vệ.
Cho đến nay, đã có 79,2% người dân.
100 triệu trên 125,8 triệu dân tiêm mũi 1 và 76,9% tiêm mũi 2.
Đây là yếu tố quan trọng trong thành quả chống dịch của Nhật Bản.
Về chiến lược xét nghiệm tại Nhật Bản thì đã có sự thay đổi.
Họ chỉ xét nghiệm miễn phí những người có triệu chứng nghi nhiễm virus.
Và những người tiếp xúc gần với người nhiễm bệnh.
Ngoài ra, chính phủ Nhật vừa bổ sung khoản ngân sách.
Để làm xét nghiệm pcr miễn phí cho những người không thể tiêm vaccine.
Chính sách này kéo dài đến tháng 3 năm 2022.
Những đối tượng khác muốn xét nghiệm sẽ phải tự trả tiền và chi phí mỗi lần khoảng 200 USD.
Ngoài ra, người dân có thể mua test nhanh kháng nguyên.
đang được bán tự do ở ngoài để tự kiểm tra.
Tuy nhiên, theo chuyên gia quan sát, rất ít người dân làm điều này.
Số lượng xét nghiệm trên toàn quốc giảm đi rõ rệt.
So với lúc cao điểm.
Cũng có khả năng người nhiễm không có triệu chứng nên không xét nghiệm và tự khỏi.
Quan trọng nhất vẫn là tự bảo vệ bản thân bằng cách tuân thủ 5K.
Tuân thủ 5K là đặc sản của người Nhật.
Đeo khẩu trang đã thành thói quen ngấm sâu vào ý thức của họ.
Thậm chí một người bạn Nhật Bản của tiến sĩ cho hay.
Nếu không đeo khẩu trang, cô cảm thấy mình đang bị thiếu một cái gì đó.
Hơn nữa, người Nhật thường không nói chuyện ở nơi công cộng.
Những việc tưởng chừng nhỏ nhặt nhưng lại có ý nghĩa lớn.
Trong việc phòng chống các bệnh lây nhiễm qua đường hô hấp.
Người Nhật Bản lại rất sạch sẽ, ít tiếp xúc ôm hôn như người Mỹ hay châu Âu.
Có thể chính thói quen sống này cũng là một cách giảm sự lây lan trong cộng đồng.
Rất nhiều giả thuyết được đưa ra để lý giải cho việc virus dần biến mất này.
Tuy nhiên, chúng ta cần phải lưu tâm, virus SARS-CoV-2 này vô cùng khác biệt và khó lường.
Đây cũng có thể là thời gian tu tạm thời của chúng để tạo ra biến chủng khác nguy hiểm hơn.
Tất nhiên còn có nhiều yếu tố khác.
Cần phân tích như thuyết virus tự hủy do nhà di truyền Ituro Inoue đặt ra.
Tuy nhiên, giả thuyết này vẫn chưa được kiểm chứng.
Những vị đồng nghiệp Nhật Bản của tiến sĩ cũng đang đi tìm hiểu giả thuyết này.
Trong khi những vị đồng nghiệp khác của ông tại Nara lại cho rằng người Nhật có hệ miễn dịch đặc biệt.
Tuy nhiên, họ vẫn chưa trả lời được câu hỏi vì sao có thời điểm.
Số ca mắc mới tại Nhật lên tới gần 20.000 người trên một ngày.
Nhật Bản từng đứng trên bờ vực COVID-19 hồi tháng 7.
Song giờ đây, chứng kiến đà giảm số ca nhiễm đáng kinh ngạc.
Đến mức các chuyên gia hồi tháng 10 còn không thể hiểu nổi nguyên nhân.
Covid-19 vẫn còn là bài toán khó cho nhân loại.
Nhưng Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu cho rằng.
Có lẽ chính tâm lý bình tĩnh, không run sợ trước loại virus này là sức mạnh giúp người Nhật đánh bại được chúng.
Nhưng chúng ta vẫn rất cần một định hướng và chiến lược rõ ràng, mạnh mẽ.
Để kiểm soát sự lây lan của virus trong cộng đồng tiêm chủng hiện nay.
Thế giới đã bị virus SARS-CoV-2 đánh lừa khi coi nhẹ sự lây nhiễm ở những người trẻ không triệu chứng.
SARS-CoV-2 đã dùng môi trường này để âm thầm lan nhanh tấn công các người lớn tuổi và bệnh nền.
Với những thảm họa to lớn cho y tế và kinh tế toàn cầu.